Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, những ngày tháng 7 linh thiêng này, cả dân tộc đang hướng đến kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Ngày mà người dân Việt Nam luôn khắc cốt ghi tâm công lao trời biển của các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh đã hy sinh máu xương cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Để tỏ lòng tri ân sâu sắc tới lớp lớp thế hệ cha anh đã ngã xuống và ôn lại truyền thống vẻ vang của dân tộc, vừa qua tại Hà Nội, chương trình nghệ thuật Đất nước vẹn tròn ân nghĩa với chủ đề Bài ca không quên đã được tổ chức.
Chương trình đã mang đến những ấn tượng sâu sắc trong lòng khán thính giả thủ đô.
Trước khi đến với chương trình này, mời quý vị và các bạn đến với phần điểm tin các hoạt động văn hóa diễn ra trong tuần.
Mới đây tại Hà Nội, Ban Quản lý Phố cổ Hà Nội đã tổ chức triển lãm Sắc màu và dáng thép, trưng bày hơn 80 tác phẩm nghệ thuật đặc sắc của hai kiến trúc sư Hoàng Đạo Kính và Dương Nguyễn Huy về đề tài nông thôn Việt Nam.
Những hình ảnh quen thuộc, bình dị của làng quê nông thôn Việt Nam như cây đa.
Giếng nước, sân đình, nhà tranh mái ngói trở nên sinh động hơn dưới nét vẽ tài hoa của kiến trúc sư Hoàng Đạo Kính.
Với kiến trúc sư Dương Nguyễn Huy, đây là lần đầu tiên anh giới thiệu đến công chúng các tác phẩm mỹ thuật bằng sắt, kết quả trong 3 năm miệt mài sáng tạo của anh.
Sự khô cứng của sắt thép dưới bàn tay của kiến trúc sư Dương Nguyễn Huy đã cho người xem thấy sự phóng khoáng, tự do và bay bổng qua từng tác phẩm, mang đến sự mới lạ cho người yêu hội họa.
Cùng một đề tài về nông thôn Việt Nam, song mỗi người lại có một cách biểu đạt riêng. Nếu như hình ảnh làng quê trong tranh của kiến trúc sư Hoàng Đạo Kính có chiều sâu không gian, màu sắc hài hòa, mềm mại.
Thì làng quê trong những tác phẩm mỹ thuật của kiến trúc sư Dương Nguyễn Huy lại có sự mạnh mẽ, gợi hồi ức cho người xem.
Các tác giả muốn thông qua hội họa lưu giữ lại những vẻ đẹp bình dị và chứa nhiều hoài niệm về thôn quê Việt Nam.
các tác giả muốn thông qua hội họa lưu giữ lại những vẻ đẹp bình dị và chứa nhiều hoài nghiệm về thông quê việt nam
Đặc sắc, thể hiện nổi bật chủ đề văn hóa con người của vùng sông nước miền Tây.
Sau 3 lần tổ chức, sự kiện đã thật sự trở thành ngày hội sông nước thú vị cho du khách và người dân địa phương.
Ngày hội không chỉ thúc đẩy quảng bá xúc tiến du lịch Cần Thơ mà còn là giải pháp hữu hiệu nhằm bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa phi vật thể quốc gia, văn hóa chợ nổi Cái Răng.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây tại Hà Nội, triển lãm tranh với tên.
Gọi Thời Hậu Thánh đã được khai mạc. Triển lãm giới thiệu các tác phẩm tranh mang phong cách siêu thực của nghệ sĩ thị giác Nguyễn Mạnh Hùng.
Một trong những nghệ sĩ có tên tuổi của nghệ thuật đương đại Việt Nam. Sự kiện thuộc chương trình nghệ thuật của không gian nghệ thuật Manji được thực hiện với sự hỗ trợ của Đại sứ quán Đan Mạch.
Nghệ sĩ Nguyễn Mạnh Hùng sinh năm 1976, anh học tập và lớn lên tại Hà Nội. Anh từng có nhiều cuộc triển lãm cá nhân ở trong nước cũng như quốc tế.
Các tác phẩm của anh từng được tham gia nhiều triển lãm tại các trung tâm nghệ thuật uy tín ở Hàn Quốc, Na Uy, Đức, Mỹ. Trường phái mỹ thuật mà tôi theo đuổi nó là mỹ thuật siêu thực. Cái phong cách của tôi nó được ảnh hưởng bởi cái nghệ sĩ người Bỉ tên là René Magritte.
Cái quá trình sáng tạo với những cái hình con vật này thì tôi đã làm cũng trong nhiều năm và tôi thích cái cách sử dụng những hình ảnh với những con rùa hoặc là với những con ốc sên. Các tác phẩm trong tranh của Nguyễn Mạnh Hùng thường gây ấn tượng với độc giả bởi việc để các đối tượng bị đặt sai vị trí, nhầm chức năng, lẫn lộn về kích thước hoặc bị liên kết với nhau một cách vô lý.
Những điểm đó tự chúng gây ra những mâu thuẫn thị giác và đương nhiên ẩn chứa những thông điệp phía sau.
Phong cách hiện thực của anh với chất nghịch ngợm và hóm hỉnh đặc trưng tạo nên sự khác biệt với các nghệ sĩ thuộc thế hệ trước.
Tất cả những cái ở đây mình xem rất là thích.
Bởi vì cảm giác nó rất là thật.
Mặc dù là nghe là siêu thực, nghe một cái gì đấy rất là xa lạ với người xem, nhưng mà những ảnh trong này rất là gần gũi.
Ví dụ như con ốc sên chẳng hạn, thì đấy là loài động vật mà chúng ta thấy rất nhiều.
Hoặc mình không nhầm đây là một con rùa trong một giống loài, một trong những con rùa mà như chỉ còn rất ít cá thể tồn tại trên thế giới.
Chưa bao giờ mình thấy những ý tưởng như này ở Việt Nam, cảm thấy thực sự rất là độc đáo, rất là thú vị.
Rất là hay vì có rất nhiều cái để suy nghĩ.
Còn nếu mà đi xem mà chỉ cần bước ra khỏi phòng tranh là quên hết mọi thứ thì chắc là cũng không đáng để đi xem lắm.
hơn bảy mươi tác phẩm
Tác phẩm tranh siêu thực trong triển lãm Thời Hậu Thánh là sự mô tả đầy đủ về những hiện thực văn hóa.
Những mâu thuẫn xã hội, sự phức tạp của đời sống văn minh và trách nhiệm cá nhân.
Tạo mối liên kết về mặt thị giác giữa những sự việc, yếu tố tưởng chừng không liên quan đến nhau.
Phóng đại sự thật với kích cỡ bất thường, tác giả đưa người xem tới một thế giới giả tưởng được tạo ra bởi sự hài hước sâu cay.
Bức nào cũng đẹp, tôi cảm thấy rất là thích thú.
Về cơ bản là một cái gây một cái sự hấp dẫn nhất định.
Với người xem, với công chúng. Ở đó thì chúng ta thấy nó rất nhiều tầng lớp ý nghĩa với một cái triển lãm thời hậu thánh như này.
Mọi người có thể thấy một cái sự thú vị, một sự liên tưởng, một cái phải băn khoăn về cái câu chuyện ngay từ cái tên của cả cái triển lãm chung. Xong.
Xong đó dẫn chúng ta vào từng cái tác phẩm một, thì mỗi một tác phẩm nhỏ có đều có những cái câu chuyện, đều có những cái concept, đều có những cái ý tưởng, đều có những cái chi tiết hấp dẫn mà khai thác ở trong đó.
Bằng những tác phẩm với phong cách mới mẻ, triển lãm đã thu hút sự quan tâm của đông đảo những người yêu nghệ thuật, đặc biệt là giới trẻ.
Triển lãm Thời hậu thánh của nghệ sĩ thị giác Nguyễn Mạnh Hùng sẽ kéo dài đến hết ngày 6 tháng 8 tại không gian nghệ thuật Manji, 14 Phan Huy Ích, Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, nhân dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm
7 tháng 7 năm 2018, Báo Văn hóa phối hợp với Trung tâm ứng dụng khai thác quyền sở hữu trí tuệ IPTA cùng một số cơ quan đã tổ chức chương trình nghệ thuật.
Đất nước vẹn tròn ân nghĩa với chủ đề Bài ca không quên tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô, Hà Nội.
Những giai điệu đi cùng năm tháng đã mang đến cho khán giả một đêm nhạc lắng đọng, trữ tình và da diết.
Chương trình là lời tri ân sâu sắc của thế hệ hôm nay hướng về quá khứ, về những bậc anh hùng đã hy sinh máu xương.
Cống hiến tuổi thanh xuân cho đất nước.
Bài ca không quên có sự tham gia của nhiều nghệ sĩ tên tuổi cùng những giọng ca đẹp, các quán quân sao mai trong nhiều năm qua.
Như nghệ sĩ ưu tú Quốc Hưng, Tân Nhàn, Minh Chuyên, Lan Anh, Tuấn Anh, Khánh Linh cùng câu lạc bộ thiếu nhi Thiên Phúc.
Vũ đoàn Camellia cùng dàn hợp xướng Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Chương trình được kết cấu theo dọc chiều dài lịch sử của cuộc kháng chiến, giúp khán giả được sống lại những khoảnh khắc hào hùng.
Những giây phút lãng mạn của tình yêu trong chiến trận.
Tôi đã sắp xếp theo cả một cái tiến trình từ bắt đầu chiến tranh, có những chàng trai hoặc những cô gái, những bạn sinh viên mới vào trường đại học xong.
Phải tạm ngừng đèn sách để các bạn nhập ngũ lên đường.
Đấy là một câu chuyện mà nó theo cả một tiến trình lịch sử.
Tôi nghĩ rằng là cái chương trình hôm nay sẽ rất hay và cũng gây được nhiều cái xúc động cho đối với lại tất cả khán giả.
Nhiều ca khúc đẹp, lãng mạn và hùng tráng được biểu diễn trong chương trình như Tình ca, Hành khúc ngày và đêm.
Đường tôi đi dài theo đất nước, đêm nay anh ở đâu, em vẫn đợi anh về.
Bài hát Cô dân quân làng đỏ là bài hát mà Tân Nhàn cảm thấy rất là xúc động mỗi lần hát, bởi vì cái bài hát này ca ngợi cái sự hy sinh anh dũng của những nữ thanh niên xung phong.
Của những người chiến sĩ trong chiến tranh và những người con gái Việt Nam rất là tuyệt vời và dũng cảm.
Điều đấy khiến cho Tân Nhàn rất là xúc động, bởi vì mình được hát những cái giai điệu mà ca ngợi cái sự hy sinh lớn lao đấy.

điều đấy khiến cho tân nhàn cảm thấy rất là xúc động mỗi lần hát bởi vì mình được hát những giai điệu ca ngợi sự hy sinh lao đấy
điều đấy khiến cho tân nhàn cảm thấy rất là xúc động mỗi lần hát những giai điệu ca ngợi sự hy sinh lớn lao đấy